Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và các đơn vị liên quan vừa triệt phá thành công một chuyên án lớn liên quan đến buôn bán xăng dầu.
Bắt giữ ba đối tượng vận chuyển hơn 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng từ một tàu không rõ nguồn gốc ở phao số 0 mang về cất giấu tại cảng biển Cửa Lò.
Số nhiên liệu này được các đối tượng vận chuyển bằng các tàu nhỏ, sau đó bơm và tích trữ trong các khoang chứa của tàu Xuân Sơn 05.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn đang neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng phát hiện tàu Xuân Sơn 05 mang số hiệu NA 2799 nổ máy di chuyển ra hướng biển để bỏ trốn.
Tuy nhiên, Công an tỉnh Nghệ An và thủy thủ đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đã kịp thời phối hợp truy đuổi bắt giữ.
Hiện các đối tượng và toàn bộ số tàu xăng dầu trên đang bị tạm giữ để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.